Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình cho biết, với phương châm lúa chín tới đâu, thu hoạch ngay tới đó.
Đến nay, nông dân trong tỉnh đã thu hoạch hơn 12.300 ha lúa vụ hè thu, chiếm 90% diện tích, năng suất đạt hơn 50 tạ một ha, cao hơn 7,5 tạ so với cùng kỳ.
Thông thường, bước sang tháng 9 tại tỉnh Quảng Bình thường xảy ra mưa lũ gây nhiều thiệt hại cho sản xuất.
Vì vậy, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng với chính quyền các địa phương tích cực chỉ đạo nông dân đẩy nhanh tiến độ thu hoạch lúa hè thu để bảo đảm chắc ăn.
Dự kiến đến ngày năm tháng 9, toàn bộ lúa hè thu tại Quảng Bình được thu hoạch xong và người dân tiến hành làm đất để đón lượng lớn phù sa từ lũ.
Vụ sản xuất này, Quảng Bình sử dụng các giống ngắn ngày chất lượng cao như HN6, HT1, nếp SVN1, DV108 nên giá lúa trên thị trường khá cao, mang lại niềm vui cho người nông dân.